Được người dân phát hiện nằm chết bên đường quốc lộ 26 vào sáng ngày hôm qua với nhiều vết thương lớn trên cơ thể. Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiến hành điều tra làm rõ và bước đầu công bố nguyên nhân cái chết của người phụ nữ này. Nạn nhân là bà Trần Thị Tranh, sinh năm 1962 ở huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk, đang làm điều dưỡng tại bệnh viện.
Đa khoa khu vực 333 ở huyện Ea Kar. Theo một số người dân cho biết, vào khoảng 5 giờ sáng họ phát hiện bà Tranh nằm úp bên mặt lề đường quốc lộ 26, trên đầu và thân người có nhiều vết thương lớn.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Ea Ca và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã đến khám nghiệm hiện trường.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan công an bước đầu nhận định bà Tranh bị tai nạn giao thông dẫn đến tử vong.
Hiện công an huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục truy tìm phương tiện giao thông và đối tượng đã gây ra cái chết cho bà Trần Thị Tranh.